Hội đồng Đối ngoại Liên minh châu EU ngày hôm nay đã nhóm họp tại Bruxelles của Bỉ dưới sự chủ trì của đại diện cấp cao phụ trách chính sách an ninh và đối ngoại Josep Borrell.
Tại cuộc họp, Ngoại trưởng 27 nước thành viên EU đã đưa ra các biện pháp trừng phạt mới nhằm vào Iran, nhưng loại bỏ việc đưa lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran vào danh sách khủng bố.
Lệnh trừng phạt mới của EU được áp đặt lên Iran với cáo buộc Tehran đã thực hiện hàng loạt hành động đàn áp các cuộc biểu tình trong nước diễn ra trong quý cuối cùng của năm 2022.
Khối này sẽ bổ sung 37 cá nhân và thực thể vào danh sách trừng phạt với lệnh cấm đi du lịch tới châu Âu và phong tỏa tài sản.
Nghị viện châu Âu trước đó đã kêu gọi EU liệt lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran IRGC vào danh sách khủng bố, cho rằng lực lượng này đã tiến hành các cuộc đàn áp biểu tình và cung cấp máy bay không người lái cho Nga.
Trong cuộc chiến tại Ukraine.
Tuy nhiên, đại diện cấp cao phụ trách chính sách an ninh và đối ngoại Josep Borrell nhấn mạnh, một quyết định như vậy chỉ có thể được áp dụng sau khi tòa án của một quốc gia thành viên EU ra phán quyết cụ thể.